Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa giao Sở Tài nguyên và Môi trường xác định rõ điều kiện được đăng ký.
Vào kế hoạch sử dụng đất hàng năm của cấp huyện. Đồng thời, thành phố cũng yêu cầu các cơ quan thực hiện.
Phải trình kế hoạch này trong tháng 5 năm hai nghìn.
Để thực hiện lập, thẩm định và trình duyệt kế hoạch sử dụng đất hàng năm của cấp huyện.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm được giao kiến nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Hướng dẫn quy định về điều kiện, trình tự, thủ tục thực hiện điều chỉnh, hủy bỏ.
Việc thu hồi hoặc chuyển mục đích đối với phần diện tích đất ghi trong kế hoạch sử dụng đất hàng năm.
Của cấp huyện đã được công bố, mà sau 3 năm chưa có quyết định thu hồi đất.
Hoặc chưa được phép chuyển mục đích sử dụng đất.
Về lập thẩm định kế hoạch sử dụng đất năm 2020 của cấp huyện.
Ủy ban nhân dân các quận huyện cần phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ra soát, tách rõ danh mục các dự án sử dụng nguồn vốn ngân sách.
Và các dự án sử dụng nguồn vốn ngoài ngân sách, nêu rõ có còn trong thời hạn thực hiện hay không.